Vận chuyển thuê hai bánh ma túy, ba đối tượng là Tráng A Tổng, Tráng A Dơ và Tráng A Sư.
Cùng chú huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La vừa bị công an tỉnh Sơn La bắt giữ.
Tại khu vực huyện Mường La, tỉnh Sơn La, lực lượng công an đã bắt quả tang Tráng A Tồng, Tráng A Dơ.
Đang vận chuyển trái phép hai bánh heroin, tổng trọng lượng hơn 657 g.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã ra lệnh giữ và bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Tráng A Dư, Tùng và Dơ khai nhận được Sư thuê vận chuyển số ma túy trên.
Với giá 10 triệu đồng mỗi người.
Còn tại Vĩnh Long, mua ma túy về bán lẻ cho các đối tượng nghiện, Nguyễn Đức Em và Đỗ Xuân Tùng.
Cùng chú tại thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long đã bị công an thị xã Bình Minh bắt giữ.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 199 bịch ni lông và đoạn ống nhựa bên trong có chứa.
Nhiều chất bột và tinh thể rắn màu trắng nghi là chất ma túy và số tiền hơn 20 triệu đồng.
Trên người của Nguyễn Đức Em và Đỗ Xuân Tùng. Qua giám định, số chất trên là ma túy.
Có khối lượng hơn 43 gram. Bước đầu làm việc, Nguyễn Đức Em khai nhận số ma túy trên mua.
Của người lạ mặt ở khu vực phường Thành Phước, thị xã Bình Minh với giá 21 triệu đồng.
Để về phân lẻ bán cho con nghiện kiếm lời nhưng đã bị lực lượng công an phát hiện bắt quả tang.
6 tháng đầu năm 2023, số vụ án giết người ở tỉnh Khánh Hòa giảm gần 10.
So với cùng kỳ năm 2022. Dù vậy thì vẫn có những vụ án gây chấn động dư luận.
Khi mà mạng người bị tước đoạt bởi những nguyên nhân nhỏ nhặt.
Có những mâu thuẫn âm ỉ kéo dài chưa được giải quyết, có những mâu thuẫn bộc phát.
Trong quá trình tiếp xúc quan hệ, những hậu quả đau lòng sẽ không xảy ra nếu cả hai bên.
Biết kiềm chế cảm xúc, suy nghĩ thiệt hơn trước khi hành động.
Phản ánh sau đây của phóng viên thời sự.
Đầu tháng 6 vừa qua ở huyện Diên Khánh xảy ra vụ án giết người gây chấn động dư luận.
Xuất phát từ mâu thuẫn với vợ, đối tượng Phan Danh Hưng chú ở xã Diên Xuân.
Đã dùng dao tước đoạt mạng sống của vợ, cháu gái vợ và một phụ nữ hàng xóm.
Còn đây là đối tượng mới bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa.
Khởi tố điều tra về tội giết người.
Cũng xuất phát từ mâu thuẫn cá nhân, đối tượng đã dùng một khẩu súng mua trên mạng.
Bắn bị thương hai người đàn ông ở phường Ninh Hiệp, thị xã Ninh Hòa.
Một trong hai nạn nhân là cha ruột người bạn gái mà đối tượng từng chung sống.
Giá cái tính chất mức độ của các đối tượng thực hiện thì tâm lý chung của các đối tượng là.
Coi thường pháp luật và thực hiện hành vi một cách là manh động.
Các đối tượng khi thực hiện hành vi thì đã sử dụng rất nhiều các loại hung khí nguy hiểm.
Với mục đích là tước đoạt mạng sống của người có mâu thuẫn với mình.
Đối tượng này chỉ mới sinh năm 2006, xuất phát bởi một vài dòng trạng thái không vừa ý trên mạng xã hội.
Đối tượng đã nảy sinh mâu thuẫn với một thanh niên khác nên cả hai đã hẹn nhau để giải quyết.
Hai bên dùng hung khí lao vào đánh nhau và hậu quả là một người tử vong trên đường đi cấp cứu.
Xem lại clip được tung lên mạng xã hội, chúng ta không khỏi giật mình khi trận ẩu đả.
Diễn ra dưới sự chứng kiến cổ vũ của hàng chục thanh niên khác.
Không một ai vào can ngăn và cũng không một ai báo cho cơ quan chức năng hay cho người lớn để ngăn chặn.
Đối với việc phòng ngừa các thanh thiếu niên phạm tội trên địa bàn thì cần phải có sự vào cuộc của gia đình.
Các đối tượng, nhà trường, thêm vào nữa là các đoàn thể của chính quyền địa phương.
Phối hợp cùng với cơ quan công an để phòng ngừa, tuyên truyền pháp luật.
Vừa phải là có các hình thức xử lý nghiêm minh.
Đối với các nhóm đối tượng vị thành niên thực hiện các hành vi là sử dụng các hung khí nguy hiểm.
Gây án trên cái địa bàn. Mục đích xử lý thì vừa phải mang tính giáo dục, vừa phải mang tính răn đe.
Trong cộng đồng và cảnh tỉnh các đối tượng khác để ngăn ngừa các hành vi tương tự xảy ra trong tương lai.
6 tháng đầu năm 2023, số vụ án giết người ở tỉnh Khánh Hòa giảm gần 10% so với cùng kỳ năm 2022.
Trong đó chủ yếu là những vụ án có nguyên nhân xuất phát từ mâu thuẫn xã hội.
Có những mâu thuẫn âm ỉ kéo dài chưa được giải quyết.
Có những mâu thuẫn bộc phát trong quá trình tiếp xúc quan hệ.
Những hậu quả đau lòng sẽ không xảy ra nếu cả hai bên đều biết kiềm chế cảm xúc.
Suy nghĩ thiệt hơn trước khi hành động.
Phòng ngừa tội phạm giết người từ nguyên nhân xã hội cần có nhiều giải pháp.
Trong đó quan trọng nhất chính là môi trường giáo dục và môi trường sống trong mỗi gia đình.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ 4 đối tượng là Nguyễn Văn.
Thoạt, Mai Văn Tranh, Nguyễn Văn Cường và Lê Anh Tài, tất cả cùng quê tỉnh Hải Dương.
Để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo điều tra ban đầu, Thoạt và Tranh cùng nhau góp tiền để tổ chức hoạt động cho vay lãi nặng.
Tại thành phố Biên Hòa và một số huyện lân cận.
Hai đối tượng thuê Cường và Tài tìm những người có nhu cầu cần vay tiền để cho vay.
Trong trường hợp người vay chậm trả số tiền lãi và gốc, Cường và Tài có nhiệm vụ đi đòi nợ.
Tính đến thời điểm bị bắt giữ, nhóm đối tượng trên đã cho nhiều công nhân tiểu thương vay gần 500 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận cho vay với lãi suất giao động từ 592 đến 947% một năm.
Tổng số tiền nhóm đối tượng trên thu lợi bất chính là hơn 120 triệu đồng.
Chỉ trong vòng 10 giây, đối tượng đi vào tiệm vàng rồi dùng búa đập vỡ tủ kính.
Cướp đi một số lượng lớn vàng rồi bỏ trốn.
Vụ việc táo tợn này xảy ra vào trưa ngày 18 tháng 8 ở khu vực chợ Đường Cái.
Huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Năm thanh niên đội mũ, đeo khẩu trang, khoác ba lô và mang theo búa đã xông vào tiệm vàng.
Đập tủ hàng trưng bày, số vàng bị cướp có giá trị khoảng 90 triệu đồng.
Nhận tin báo, cảnh sát hình sự công an tỉnh phối hợp với công an huyện Văn Lâm.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường và tổ chức điều tra truy bắt đối tượng.
Liên quan đến vụ 40 thanh thiếu niên tụ tập đua xe gây rối trật tự công cộng trên cầu Sài Gòn.
Vào đêm 15 tháng 8 vừa qua, cơ quan cảnh.
Điều tra công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh đã tạm giữ hình sự 25 đối tượng.
Cả nam và nữ để phục vụ điều tra.
Trước đó vào ngày 15 tháng 8, Quách Tuấn Anh nhắn tin rủ Đoàn Thế.
Trần Đoàn Thế Hải và một số đối tượng khác tham gia đua xe.
Sau đó các đối tượng đã thông tin vào nhóm kín trên mạng xã hội để tụ tập so kẻ tốc độ.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ 40 đối tượng, 34 xe mô tô các loại.
Và khẩn trương tiếp tục truy xét các đối tượng còn lại.
Những đối tượng tham gia đua xe đa phần là thanh thiếu niên dưới 18 tuổi.
Không có giấy phép lái xe.
Các đối tượng đã sử dụng nhiều xe mô tô được độ chế.
Chạy vào phần đường của xe ô tô với tốc độ cao gây nguy hiểm cho người đi đường.
Thưa quý vị, chỉ vì tranh nhau bài hát yêu thích mà một nhóm khách đã xảy ra mâu thuẫn.
Cãi cọ và đánh nhau ngay tại quán cà phê hát cho nhau nghe.
Vụ ẩu đả đã khiến một người tử vong.
Công an quận Thanh Xuân phối hợp cùng phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội.
Đã bắt giữ đối tượng gây án Nguyễn Mạnh Tân, sinh năm một nghìn chín.
Trú tại phường Đại Kim, quận Hoàng Mai.
Theo tài liệu điều tra vào tối ngày 30 tháng 7.
Tại quán cà phê Hát cho nhau nghe có địa chỉ tại 103 đường Khương Đình.
Phường Hạ Đình, quận Thanh Xuân.
Một nhóm khoảng từ 12 đến 15 người đều ở độ tuổi trung niên.
Đến uống bia và cùng hát chung.
Sau đó một số người xảy ra mâu thuẫn cãi cọ và đánh nhau ngay tại bàn.
Chỉ vì tranh nhau bài hát yêu thích.
Trong lúc hỗn loạn và do đã ngấm men bia rượu trong người.
Nguyễn Mạnh Tân đã dùng một viên gạch ném thẳng vào đầu anh Nguyễn Bá Hà.
Sinh năm 1976, trú tại quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Khi thấy nạn nhân gục ngã, Tân hoảng sợ lái xe bỏ chạy.
Nạn nhân được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Nhưng do vết thương quá nặng nên đã tử vong sau đó 2 ngày.
Khi biết tin nạn nhân tử vong, Nguyễn Mạnh Tân đã đến cơ quan công an đầu thú.
Và khai nhận hành vi gây án.
Hiện công an quận Thanh Xuân đã tiến hành khởi tố Nguyễn Mạnh Tân về hành vi giết người. Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án giết người.
Xảy ra tại xã Mỹ Lộc, huyện Tam Bình.
Đồng thời tuyên các mức án tương xứng với từng hành vi phạm tội của các bị cáo.
Do có mâu thuẫn chuyện tiền bạc từ trước giữa Phạm Dũng Mãnh và Hồ Hoàng Luân.
Nên khi phát hiện Luân cùng với Nguyễn Thanh Hoàng và Lê Quang Danh ngồi nhậu bàn kế bên.
Mãnh đã gọi điện cho Thuấn, Bảo Anh, Trọng, Minh Luân và Thiện.
Cầm theo hung khí đến để đánh nhóm của Luân.
Thuấn và Trọng cầm mã tấu chém nhiều nhát làm Hoàng và Luân bị thương rất nặng.
Được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Phạm Dũng Mãnh 15 năm tù.
Nguyễn Quốc Bảo Anh mười 14 năm tù, Tôn Minh Luân, Lê Hữu Thiện, Trần Quốc Trọng.
Và Trần Quang Thuấn từ 7 đến 9 năm tù cùng với tội giết người.
Đồng thời buộc các bị cáo phải bồi thường cho các bị hại số tiền trên 370 triệu đồng.
Năm thanh niên nghiên cứu cách chế tạo súng trên mạng rồi làm thiết kế in 3D.
Sau đó chế tạo súng để bán nhằm thu lợi bất chính.
Công an thành phố Đà Nẵng vừa thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Phạm Ngọc Sơn, 23 tuổi.
Trú tại quận Liên Chiểu về hành vi mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Kết quả xác định tháng 7 năm 2023, khi lên mạng, Sơn phát hiện nhiều trang mạng nước ngoài.
Đăng tải thông tin vũ khí quân dụng được làm từ nhựa thông qua máy in 3D.
Nên tìm kiếm các bản thiết kế súng và đặt dịch vụ in 3D tại Việt Nam.
Nhận được các linh kiện in 3D, Sơn tự làm thêm nòng bằng đồng, khoan tiện kim hỏa và lò xo để lắp vào súng.
Khi súng đã hoàn chỉnh, thanh niên này đang bán.
Sau đó Sơn đem bốn khẩu súng gửi cho khách hàng thông qua dịch vụ giao hàng.
Tại bưu cục giao hàng tiết kiệm ở phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu.
Sau khi Sơn gửi hàng, cơ quan an ninh điều tra phối hợp với bưu cục đã kiểm tra, phát hiện và tạm giữ 4 khẩu súng.
Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ vừa ra công điện về bảo đảm an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh 2 tháng 9.
Và tháng cao điểm an toàn giao thông cho học sinh đến trường.
Trong công điện, Thủ tướng giao Bộ Công an chỉ đạo công an các đơn vị địa phương tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông là nguyên nhân trực tiếp dẫn tới tai nạn giao thông và ùn tắc giao thông.
Như vi phạm nồng độ cồn, ma túy, tốc độ, chở quá tải trọng.
Phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo tăng cường tuyên truyền và hướng dẫn học sinh, sinh viên các kỹ năng tham gia giao thông an toàn.
Xử lý hành vi vi phạm pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Tăng cường công tác kiểm tra, giám sát các xe ô tô đưa đón học sinh, xử lý nghiêm, đình chỉ hoạt động các bến thủy không có giấy phép hoạt động.
Các phương tiện thủy không trang bị phao, áo phao, dụng cụ nổi cứu sinh cá nhân hoặc không bảo đảm an toàn.
Chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông, công an xã tăng cường kiểm tra và xử lý các vi phạm trật tự an toàn giao thông tại khu vực trường học theo thẩm quyền.
Thủ tướng giao Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo chỉnh trang, nâng cao điều kiện an toàn của kết cấu hạ tầng giao thông.
Nhất là các tuyến giao thông chính, các đầu mối giao thông quan trọng, trung tâm thu hút khách du lịch.
Ra soát các địa điểm, khu vực có nguy cơ sạt lở cao và tăng cường cảnh báo nếu cần thiết.
Tăng cường quản lý hoạt động vận tải ngay từ đầu bến bãi, nhà ga, khẩn trương xử lý các điểm đen tai nạn giao thông mới phát sinh.
Khẩn trương hoàn thành nâng cấp, sửa chữa các tuyến giao thông trọng điểm trong đô thị và trả lại lòng đường cho nhân dân đi lại trong thời gian nghỉ lễ.
Tỉnh Yên Bái là địa phương chịu thiệt hại nặng nề trong đợt mưa lũ vừa qua.
Cùng với các lực lượng khác, các chiến sĩ công an đã khắc phục mọi khó khăn, nỗ lực giúp đỡ người dân di rời người và tài sản đến nơi an toàn.
Khơi thông các tuyến đường lên thôn bản, dọn dẹp đất đá, sửa lại nhà cửa, đúng với tinh thần lúc dân cần, lúc dân khó, có công an.
Tuyến đường lên bản Hàng Đề Đài, xã Khao Mang, huyện Mù Cang Chải bị sạt lở hư hỏng nặng nề sau trận mưa lũ ngày 5 tháng 8 vừa qua với hàng trăm điểm sạt lở.
Hơn 100 hộ gia đình bị cô lập, chia cắt, lực lượng cứu hộ cũng gặp rất nhiều khó khăn để tiếp cận và hỗ trợ người dân.
Mưa lũ lớn quá.
Đã gây sạt lở con đường về bản rồi, sạt nhiều lắm, làm hỏng hết đường nên bà con đi lại rất là khó khăn.
Hôm nay được các anh công an lên giúp đỡ bà con làm lại đường, chúng tôi rất cảm ơn các anh công an.
Với tinh thần khẩn trương, tất cả vì nhân dân phục vụ, đoàn thanh niên công an tỉnh Yên Bái đã có mặt từ rất sớm tại các điểm sạt lở.
Sát cánh cùng nhân dân khắc phục, khơi thông và mở mới các tuyến đường lên các thôn, bản.
Chúng tôi cùng với chính quyền địa phương cũng như là người dân thì đã thực hiện việc khai thông.
Các điểm sạt lở trên các tuyến đường lên thôn bản.
Qua đó thì giúp người dân thuận tiện đi lại hơn.
Cùng với đó là giúp người dân ở trên này là khắc phục đối với những ngôi nhà bị sạt lở.
Những dọn dẹp nhà cửa giúp người dân thì sớm ổn định cuộc sống.
Trận mưa lớn xảy ra đã gây lũ ống và sạt lở đất.
Hơn 200 ngôi nhà bị ảnh hưởng, trong đó 68 ngôi nhà bị sập, cuốn trôi hoàn toàn.
Nhà bị thiệt hại nặng và 36 nhà phải di rời khẩn cấp.
Sau mưa lũ, căn nhà của anh Lù A Páo ở bản Khao Mang, xã Khao Mang, huyện Mù Cang Chải.
Đã bị hàng chục mét khối đất đá sạt lở vào nhà.
Lực lượng công an đã kịp thời giúp gia đình anh di rời đến nơi an toàn.
Trận mưa vừa qua nhiều đất đá đã sạt lở xuống nhà chúng tôi, làm hư hỏng nhà rồi.
Hôm nay được các anh công an đến giúp đỡ dọn dẹp đất đá, sửa lại nhà cho gia đình.
Các anh đã giúp chúng tôi sớm ổn định lại cuộc sống. Tôi rất cảm ơn các anh.
Cùng với công tác giúp đỡ người dân khắc phục hậu quả sau mưa lũ.
Công an tỉnh Yên Bái đã đến thăm, trao các suất quà hỗ trợ cho người dân bị ảnh hưởng.
Tại các xã Hồ Bốn, Khao Mang và Lao Trải.
Qua đó kịp thời động viên giúp người dân vượt qua những khó khăn trước mắt.
Nhanh chóng ổn định lại cuộc sống.
Chúng tôi cũng đã phát động cái tinh thần tình nguyện của đoàn viên thanh niên.
Đăng ký tham gia đoàn tình nguyện của Đoàn Thanh niên Công an tỉnh.
Để cùng với trực tiếp cùng với bà con nhân dân.
Cũng như chính quyền địa phương trên các địa bàn để khắc phục hậu quả thiên tai sau mưa lũ.
Đến thời điểm hiện nay thì chúng tôi cũng đã tổ chức được các đoàn tình nguyện.
Đến trao tặng quà trực tiếp tại các địa phương và trực tiếp tại các hộ gia đình.
Đã bị ảnh hưởng bởi mưa lũ, đặc biệt là các hộ gia đình bị cuốn trôi và sập đổ hoàn toàn nhà cửa.
Thể hiện vai trò xung kích tình nguyện, cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Yên Bái.
Luôn nỗ lực hết mình, góp sức khắc phục hậu quả mưa lũ.
Với tinh thần tương thân tương ái, hết lòng vì nhân dân phục vụ.